Vào chiều ngày hôm qua tại buổi họp báo chính phủ thường kỳ tháng 1 năm 2024, Trung tướng Tô Ân Sô, người phát ngôn Bộ Công an đã thông tin về tiến độ điều tra các vụ việc có liên quan đến điện, xăng dầu và công ty Xuyên Việt Oi.
Thông tin vụ án xảy ra tại công ty cổ phần tập đoàn Tấn Ân và công ty điện lực Bình Thuận.
Trung tướng Tô Ân Sô cho biết chủ đầu tư và nhà thầu đã bắt tay nhau để nâng giá vật tư thiết bị điện.
Có những vật tư được nâng giá lên 300% và đây là một trong những nguyên nhân khiến giá điện tăng cao gây thiệt hại đáng kể cho người tiêu dùng.
Vụ việc tại công ty trách nhiệm hữu hạn vận tải thủy bộ Hải Hà, công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại vận tải và du lịch Xuyên Việt Oi.
Người phát ngôn Bộ Công an cho biết các doanh nghiệp này vi phạm quy định về xuất nhập khẩu xăng dầu, vi phạm quỹ bình ổn giá xăng dầu.
Trong đó công ty trách nhiệm hữu hạn vận tải thủy bộ Hải Hà gây thất thoát cho nhà nước.
Ước tính ban đầu khoảng 15 tỷ đồng và thất thoát hơn 300 tỷ đồng.
Đối với công ty thương mại vận tải và du lịch xuyên Việt Oi, cơ quan điều tra Bộ Công an đang phong tỏa 17 tài khoản cá nhân với số tiền hơn 4 tỷ đồng.
Tạm ngừng giao dịch mua bán chuyển nhượng 54 nhà đất đứng tên cá nhân và 6 nhà đất đứng tên công ty.
Trung tướng Tô Ân Sô cho biết mặc dù Tết Nguyên đán đã cận kề nhưng cơ quan điều tra Bộ Công an đang đẩy nhanh tiến độ điều tra vụ án.
Với tinh thần quyết tâm, quyết liệt, không có vùng cấm, không có ngoại lệ nhằm ngăn chặn tội phạm.
Hôm nay, Tòa án Nhân dân tp Hồ Chí Minh sẽ mở phiên tòa xét xử sơ thẩm bị cáo Trần Thị Ngọc Trinh.
Tức người mẫu Ngọc Trinh 34 tuổi và bị cáo Trần Xuân Đông 36 tuổi.
Phiên tòa được xét xử công khai do thẩm phán Nguyễn Anh Tuấn làm chủ tọa, dự kiến diễn ra trong một ngày.
Ngoài hai bị cáo, tòa án cũng triệu tập 7 người có quyền và nghĩa vụ liên quan.
Trần Thị Ngọc Trinh bị xét xử về tội gây rối trật tự công cộng, còn bị cáo Trần Xuân Đông bị xét xử về tội.
Gây dối trật tự công cộng và sử dụng tài liệu giả của cơ quan tổ chức.
Theo hồ sơ, ngày 6 tháng 10 năm 2023, dù không có giấy phép lái xe hạng A2.
Nhưng Ngọc Trinh vẫn cùng Trần Xuân Đông tổ chức thực hiện hành vi điều khiển xe mô tô phân khối lớn.
Với các động tác nguy hiểm, phản cảm. Châu quay video rồi đăng lên mạng xã hội.
Qua điều tra, công an còn xác định liên quan đến mô tô mang biển kiểm soát 59.
Bị can Đông đã xuất trình giấy chứng nhận đăng ký số 122678 là giả.
Người này thừa nhận mặc dù biết giấy chứng nhận đăng ký xe mô tô là giả.
Nhưng vì thấy xe giá rẻ nên vẫn cố ý mua về sử dụng.
Tại Nghệ An, công an huyện Nghĩa Đàn vừa bắt giữ 3 đối tượng tàng trữ.
Vận chuyển buôn bán 70 kg pháo nổ.
Các đối tượng bị bắt giữ cùng chú ở huyện Nghĩa Đàn gồm Nguyễn Hồng Hoàng.
Ngô Đức Thái và Nguyễn Thanh Trạng.
Theo đó, ba đối tượng trên đã cấu kết với một số đối tượng mua pháo nổ với giá rẻ.
Rồi vận chuyển về tập kết tại huyện Nghĩa Đàn để bán kiếm lời trong dịp Tết.
Tổng tang vật thu giữ là 46 hộp pháo hoa, tổng trọng lượng 70 kg và nhiều tang vật có liên quan. Tại cơ quan công an, bước đầu các đối tượng đã thừa nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình. Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Công an tỉnh Lạng Sơn vừa khởi tố Nguyễn Xuân Phú, trú tại tỉnh Vĩnh Phúc về hành vi sử dụng mạng máy tính, mạng viễn thông, phương tiện điện tử thực hiện hành vi.

Mặc dù đã đăng ký lại tài khoản ngân hàng theo số điện thoại được yêu cầu.
Tuy nhiên, do số điện thoại đăng ký ban đầu vẫn là của Phú.
Nên đối tượng vẫn nhận được tin nhắn biến động số dư tài khoản.
Trong thời gian cho thuê, thấy có nhiều tiền chuyển vào tài khoản, đối tượng nảy sinh ý định chiếm đoạt.
Đến ngày 5 tháng 12 năm ngoái, có số tiền 159 triệu đồng được chuyển vào tài khoản Đến.
Đối tượng đã ra ngân hàng thay đổi số điện thoại rồi chiếm đoạt toàn bộ số tiền trên để chi tiêu cá nhân.
Công an thành phố Tam Kỳ, tỉnh Quảng Nam vừa làm rõ bắt đối tượng trộm cắp chuyên nghiệp Trần Tích Tùng.
Trú tại huyện Núi Thành.
Từ tin báo của người dân về việc bị kẻ gian đột nhập lấy trộm nhiều tài sản có giá trị.
Công an thành phố Tam Kỳ đã tổ chức lực lượng đồng loạt truy xét, tiến hành xác minh, rà soát đối tượng nghi vấn.
Và chỉ sau một ngày truy xét, đến chiều ngày 31 tháng 1 đã xác định được đối tượng thực hiện hành vi phạm tội là Trần Tích Tùng.
Và thực hiện lệnh giữ người trong trường hợp khẩn cấp, khám xét khẩn cấp nơi ở của.
Và các công cụ phương tiện đối tượng sử dụng khi thực hiện hành vi phạm tội.
Tàng trữ pháo nổ trái phép, bị cáo Lê Quốc Tuấn, trú tại huyện Kim Bảng vừa bị Tòa án Nhân dân huyện Kim Bảng, tỉnh Hà Nam đưa ra xét xử điểm.
Vào tối ngày 27 tháng 12 năm 2023, Công an huyện Kim Bảng đã phát hiện bắt quả tang Lê Quốc Tuấn đang cất giữ trái phép 6 hộp pháo nổ.
Có tổng khối lượng là hơn 9 kg.
Hội đồng xét xử đã tuyên phạt bị cáo Lê Quốc Tuấn 12 tháng tù giam về tội.
Tàng trữ hàng cấm. Việc điều tra truy tố và đưa ra xét xử vụ án đã thể hiện sự nghiêm minh của pháp luật.
Cũng là lời cảnh tỉnh cho các đối tượng có ý định sản xuất, vận chuyển, mua bán, tàng trữ và sử dụng pháo nổ trong dịp Tết Nguyên đán.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Bình Tân, tỉnh Vĩnh Long vừa khởi tố bắt tạm giam đối với Nguyễn Thị Ngọc Cẩm.
Trú tại xã Mỹ Thuận, huyện Bình Tân để điều tra về hành vi đánh bạc.
Vào ngày 16 tháng 1, đội cảnh sát trật tự thuộc phòng cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội công an tỉnh.
Phối hợp với công an huyện Bình Tân bắt quả tang Cẩm đang hoạt động mua bán số lô số đề tại nhà.
Tăng vật tạm giữ bao gồm 7 phơi đề với tổng số tiền ghi trên phơi là gần 74 triệu đồng và 3 điện thoại di động.
Tại cơ quan điều tra, Cẩm khai nhận đã thực hiện hành vi bán số đề qua điện thoại hoặc nhắn tin từ tháng 1 năm nay.
Để các hoạt động văn hóa tín ngưỡng dịp Tết Nguyên đán.
Diễn ra đúng với truyền thống an toàn và tiết kiệm. Thủ tướng Chính phủ vừa kịp thời ban hành công điện liên quan đến vấn đề này.
Và đây là nội dung đáng chú ý có trong cụm tin chính sách ngay sau đây.
Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính vừa ký ban hành công điện về việc bảo đảm nếp sống văn minh, an toàn, tiết kiệm.
Trong các hoạt động tín ngưỡng tôn giáo dịp Tết Nguyên đán Giáp Thìn và lễ hội xuân 2024.
Thủ tướng yêu cầu chủ tịch các tỉnh thành.
Không để xảy ra tình trạng trục lợi, phản văn hóa.
Những hoạt động tín ngưỡng biến tướng, lệch chuẩn, trục lợi phải bị xử lý.
Người đứng đầu chính phủ cũng giao Bộ Nội vụ, Văn hóa Thể thao và Du lịch cùng lãnh đạo các địa phương.
Kêu gọi người dân không đốt đồ mã, vàng mã tràn lan gây tốn kém, lãng phí hoặc không đúng nơi quy định.
Tuyên truyền để người dân hiểu về nguồn gốc lễ hội, di tích, nhân vật được thờ phụng, tôn vinh.
Trước nhu cầu sử dụng xăng dầu tăng cao dịp Tết Nguyên đán, Bộ Công Thương vừa có văn bản.
Gửi thương nhân đầu mối sản xuất xăng dầu, thương nhân đầu mối kinh doanh xăng dầu.
Thương nhân phân phối kinh doanh xăng dầu yêu cầu đảm bảo nguồn cung.
Bộ Công Thương đề nghị các thương nhân xăng dầu thực hiện nghiêm túc các công điện của Thủ tướng.
Và chỉ thị của Bộ Công Thương về giải pháp bảo đảm cung ứng đủ xăng dầu.
Cho sản xuất kinh doanh và tiêu thụ của người dân doanh nghiệp.
Các thương nhân đầu mối kinh doanh xăng dầu, thương nhân phân phối xăng dầu.
Tuyệt đối không để gián đoạn nguồn cung xăng dầu trong hệ thống kinh doanh.
Từ đầu mối, thương nhân phân phối, doanh nghiệp bán lẻ.
Liên đoàn Lao động tp Hà Nội cho biết ngày mùng 5 Tết sẽ bố trí các chuyến xe.
Đón công nhân lao động quay trở lại làm việc.
Theo đó, chương trình hỗ trợ phương tiện đưa công nhân lao động có hoàn cảnh khó khăn.
Về quê đón Tết Giáp Thìn, đưa 1.200 công nhân lao động khó khăn ba tỉnh Thanh Hóa.
Nghệ An, Hà Tĩnh về quê sum họp cùng gia đình được Liên đoàn Lao động thành phố tổ chức.
Vào ngày 7 tháng 2, tức ngày 28 Tết Giáp Thìn, tại khu công nghiệp Bắc Thăng Long.
Ngoài ra, Liên đoàn Lao động thành phố hỗ trợ vé xe bằng tiền mặt từ 300 đến 500 nghìn đồng.
Cho 5.000 đoàn viên, người lao động khó khăn.
Tiếp theo mời quý vị cùng điểm qua các bài viết đáng chú ý có trong các số báo ra sáng ngày hôm nay.
Trong mục điểm báo.
Theo báo cáo của Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng tiêu cực nêu rõ.
Công tác phòng chống tham nhũng tiêu cực năm 2023 đã đạt được nhiều kết quả quan trọng.
Ghi nhận trên báo Công an Nhân dân.
Trong thời gian qua, công tác phát hiện xử lý tham nhũng tiêu cực tiếp tục được đẩy mạnh.
Xử lý kiên quyết, bài bản, thận trọng, rất nghiêm khắc nhưng cũng rất nhân văn, có lý, có tình.
Nhiều vụ án, vụ việc tham nhũng tiêu cực theo đúng tinh thần chỉ đạo của đồng chí Tổng Bí thư.
Là không có vùng cấm, không có ngoại lệ, bất kể người đó là ai.
Đề cao khuyến khích.
Cán bộ nghiêm khắc nhận trách nhiệm chính trị, tự nguyện từ chức.
Nghỉ công tác khi có sai phạm, khuyết điểm.
Công tác thu hồi tài sản tham nhũng tiêu cực, giám định tài sản, phát hiện, chuyển giao.
Tiếp nhận xử lý nguồn tin về tội phạm tham nhũng tiêu cực đã được tập trung chỉ đạo.
Tháo gỡ khó khăn vướng mắc, tạo nhiều chuyển biến tích cực.
Tháng 1 năm nay đón nhận một tin vui khi dòng vốn FDI bao gồm vốn đăng ký cấp mới.
Điều chỉnh và góp vốn mua cổ phần.
Mua cổ phần góp vốn đạt hơn 2,36 tỷ đô la Mỹ, tăng hơn 40% so với cùng kỳ năm 2022.
Ghi nhận vấn đề này, báo điện tử Vietnamnet có bài viết.
Việt Nam trở thành tâm điểm dòng vốn FDI.
Bài viết ghi nhận thành quả thu hút vốn FDI diễn ra cùng với các hoạt động đối ngoại sôi động liên tục.
Và là điểm sáng nổi bật của năm 2000.
Thành quả này một lần nữa khẳng định đường lối đối ngoại.
Ngoại giao rất đặc sắc và độc đáo, mang đậm bản sắc cây tre Việt Nam.
Đó là vừa kiên định về nguyên tắc, vừa uyển chuyển về sách lược, mềm mại khôn khéo.
Nhưng cũng rất kiên cường, quyết liệt, linh hoạt, sáng tạo nhưng rất bản lĩnh.
Vững vàng trước mọi khó khăn thách thức, vì độc lập tự do của dân tộc.
Vì hạnh phúc của nhân dân, đoàn kết, nhân ái nhưng luôn luôn kiên quyết, kiên trì.
Bảo vệ lợi ích quốc gia dân tộc.
Ngày 1 tháng 2, Công an tỉnh Long An đã có thông báo.
Biểu dương hai cán bộ chiến sĩ công an tỉnh có thành tích cứu cháu bé đuối nước.
Ghi nhận trên báo Tuổi Trẻ.
Hai cán bộ được biểu dương là Đại úy Nguyễn Quốc Đạt, Phó trưởng Công an xã Hưng Hà.
Huyện Tân Hưng và đại úy Lê Đức Anh, cán bộ công an xã Phước Đông, huyện Cần Đước.
Ngày 25 tháng 1 năm 2024, khi đang theo đoàn nghiên cứu thực tế lớp trung cấp lý luận chính trị.
Tại đảo San Hô 2, thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa.
Hai cán bộ này đã phát hiện nhân viên khu du lịch đang cố gắng cứu một cháu bé người Trung Quốc.
Có biểu hiện đuối nước tại hồ bơi.
Ngay lập tức, hai người đã lao xuống hồ bơi, hỗ trợ đưa cháu bé lên bờ kịp thời.
Đồng thời tiến hành các phương án sơ cấp cứu giúp cháu bé qua khỏi cơn nguy kịch.
Và chuyển đến cơ sở y tế hồi phục ngay sau đó.